Đông đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ 4 bánh heroin khối lượng 1,4 kg, một điện thoại di động, một xe máy và nhiều vật chứng có liên quan. Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ 4 đối tượng, cầm đầu là Tạ Chí Hoàng, sinh năm 1992, trú tại An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, cùng các tang vật có liên quan về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng khác gồm Nguyễn Hồng Quân trú tại Thành Công, Ba Đình, Hà Nội, Ngụy Minh Tá trú tại phường 4, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh và Trần Xuân Lai trú tại Tân Cảng, Thuận An, Phú Vang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi khách hàng có nhu cầu làm văn bằng chứng chỉ giả thì họ sẽ liên hệ trực tiếp với Hoàng thông qua tài khoản Zalo với mức giá giao động từ 1 cho đến 4 triệu đồng một văn bằng chứng chỉ.
Sau khi thống nhất, khách hàng sẽ cung cấp các thông tin cần thiết để phục vụ cho việc làm bằng, chứng chỉ giả.
Khi hoàn tất, các đối tượng sẽ tiến hành chuyển cho khách bằng hình thức chuyển phát bưu điện.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5, nhóm đối tượng trên đã thực hiện chót lọt 199 tài liệu của các cơ quan tổ chức.
Thu lợi bất chính khoảng trên 300 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện một xe khách đang vận chuyển một lượng lớn sản phẩm đồ chơi không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 43B 00405 do Đặng Ngọc Thành sinh năm 1972, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển
20 sản phẩm đồ chơi trẻ em gồm súng nhựa, bóng hơi, kèn nhựa và 201 chiếc áo phông các loại do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Đặng Ngọc Thành khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên cho một người không quen biết từ Hà Nội về Đà Nẵng với giá cước là 100.000 đồng. Thông tin.